Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Vụ Hợp tác Quốc tế Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức diễn đàn đối thoại chính sách với chủ đề.
Cải thiện năng suất lao động nông nghiệp, vai trò của khu vực tư nhân.
Tại diễn đàn, nhiều tham luận đã nêu bật thành công của những mô hình áp dụng hiệu quả thành tựu khoa học công nghệ, đầu tư của doanh nghiệp tư nhân và phương thức quản lý trong sản xuất nông nghiệp.
Theo Vụ Hợp tác Quốc tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Việt Nam có gần 16 triệu hộ nông thôn, dù được coi là cường quốc xuất khẩu nông sản, nhưng năng suất lao động nông nghiệp đang rất thấp.
Cụ thể, với ngành trồng trọt chỉ đạt 204.000 đồng một ngày công, chăn nuôi là 228.000 đồng và thủy sản là 275.000 đồng một ngày công.
Theo báo cáo về triển vọng phát triển châu Á năm 2017 của ADB, sản lượng nông nghiệp bình quân trên mỗi lao động ở Việt Nam.
Chỉ bằng 1/3 của Indonesia.
Malaysia, chưa bằng một nửa so với Thái Lan, Philippines. Các đại biểu đã thảo luận, làm rõ những khó khăn, chi phối năng suất lao động nông nghiệp của Việt Nam, khuyến nghị chính sách cải thiện năng suất lao động nông nghiệp, tăng thu nhập cho nông dân và phát triển nông nghiệp bền vững.
Trong kế hoạch tái cơ cấu ngành nông nghiệp giai đoạn 2017-2020, mục tiêu tốc độ tăng năng suất lao động bình quân đạt từ 3,5% một năm và thu nhập của nông dân tăng ít nhất 1,8 lần.
so với năm hai nghìn mười tám.